Ngay sau lễ khai mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự phiên toàn thể hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Các đại biểu tập trung thảo luận và rà soát tổng thể tình hình hợp tác ASEAN.
Trong đó có triển khai các ưu tiên của năm 2020 và các sáng kiến ứng phó, khắc phục hậu quả của đại dịch COVID-19.
Thúc đẩy phục hồi tổng thể và đề ra phương hướng xây dựng cộng đồng ASEAN thời gian tới.
Củng cố vai trò trung tâm của ASEAN, đẩy mạnh quan hệ giữa ASEAN với các đối tác vì hòa bình, phát triển bền vững.
Ứng phó hiệu quả với các thách thức đang nổi lên cũng như định vị chỗ đứng phù hợp cho ASEAN trong quá trình tái định hình thời kỳ hậu COVID-19.
Trong vai trò chủ tịch, Việt Nam sẽ tổng hợp các kết quả chính của hội nghị trong tuyên bố chủ tịch của hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.